Hưởng ứng tháng nhân đạo năm 2020 ngày 6 tháng 5 tại xã Ngọc Lập, huyện Yên Lập.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh Phú Thọ phối hợp với Hội Chữ thập đỏ huyện Yên Lập.
Tổ chức phiên chợ nhân đạo và khai trương gian hàng chữ thập đỏ.
Tại phiên chợ nhân đạo, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Phú Thọ đã trao 100 phiếu đổi hàng trị giá gần 10 triệu đồng.
Cho 100 đối tượng là hộ nghèo, hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của hai xã Ngọc Lập và Ngọc Đồng.
Để đổi lấy các nhu yếu phẩm cần thiết như gạo, rau, thịt, nước mắm, mì chính, các đồ gia dụng.
Cũng tại chương trình này, các tổ chức hội thiện nguyện đã trao 20 suất quà, mỗi suất trị giá 300.000 đồng.
Cho các gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của hai xã nói trên.
Đồng thời ủng hộ cho gian hàng chữ thập đỏ 500 chiếc quần áo mới cho học sinh.
Chiếc bút sách vở cho học sinh tiểu học và trung học cơ sở.
Mươi chiếc gối, 20 chiếc màn đôi cùng nhiều đồ gia dụng khác, tổng trị giá trên 60 triệu đồng.